Chào quý vị và các bạn. Quý vị đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin là kênh thông tin uy tín, chất lượng và bổ ích. Thưa quý vị, mới đây, tỉnh Vĩnh Phúc đã quyết định trích ngân sách trả cho người báo tin có giá trị phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn Vĩnh Phúc từ 1 đến.
2 triệu đồng. Thông tin này đang được nhận rất nhiều sự quan tâm của người dân.
Nhiều người đang đặt ra câu hỏi liệu với chính sách này của cơ quan chức năng tỉnh Vĩnh Phúc.
Công tác phòng chống dịch tại địa phương sẽ nhanh chóng đạt được hiệu quả.
Theo đó, Phó Chủ tịch Ubnd tỉnh Vĩnh Phúc Vũ Trí Giang vừa ký ban hành quyết định.
Thưởng tiền cho cá nhân cung cấp thông tin cho chính quyền địa phương, phục vụ phòng chống dịch.
Cụ thể, người tố giác sẽ được thưởng tiền theo hai mức.
Mức 1, thưởng 1 triệu đồng cho mỗi tin báo của người dân phát hiện tố giác.
Người từ tỉnh ngoài, từ vùng có dịch, diện sẽ phải đi cách ly, về hoặc đến địa phương.
Khu dân cư mà người tố giác đang sinh sống, hoặc tố giác người tự ý ra khỏi nơi cách ly tập trung.
Cách ly tại nơi cư trú.
Mức 2, người báo tin có giá trị cao đối với công tác giữ an ninh trật tự.
phòng chống covid mười chín dựa trên đề xuất của công an sẽ được thưởng 2 triệu đồng.
Mức này không áp dụng cho trường hợp cung cấp thông tin phản ánh về khẩu trang.
Tập trung đông người, đăng tải, chia sẻ tin bài vi phạm.
Tiền thưởng được trích từ nguồn ngân sách tỉnh.
Quyết định của tỉnh Vĩnh Phúc được đưa ra trong bối cảnh ngày 20 tháng 10.
Địa phương phát hiện ca covid mười chín sau 80 ngày liên tiếp không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng.
Ca này là nam, 54 tuổi, vợ mắc covid mười chín, về từ tỉnh Phú Thọ.
Từ đầu năm 2020 đến nay, tỉnh Vĩnh Phúc phải đối mặt với các đợt dịch COVID-19 phức tạp.
Trong thời gian phòng chống dịch, các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương trên địa bàn tỉnh.
Đã được người dân cung cấp nhiều thông tin có giá trị, góp phần phòng chống dịch hiệu quả.
Như các tin về tố giác người nước ngoài cư trú bất hợp pháp, người mắc covid mười chín bỏ trốn khỏi khu cách ly.
Vĩnh Phúc vẫn duy trì 9 chốt kiểm soát trên các tuyến đường chính vào tỉnh.
Người từ vùng xanh, vùng 1 và vùng 2 theo hướng dẫn của Bộ Y tế vào tỉnh không cần giấy xét nghiệm ncov âm tính.
Theo đánh giá phân cấp dịch covid mười chín, toàn bộ tỉnh Vĩnh Phúc đang ở cấp độ 2.
Vĩnh Phúc phát hiện một ca mắc covid mười chín.
Sau 80 ngày liên tiếp không có ca mắc.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Vĩnh Phúc vừa thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh.
Tính đến 15 h ngày 20 tháng 10.
Cụ thể, sau 80 ngày liên tiếp không có ca mắc covid mười chín tại cộng đồng.
Đến ngày 20 tháng 10 năm 2021, tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện một trường hợp mắc COVID-19 tại cộng đồng.
Bệnh nhân nam ở huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc, có nguồn lây nhiễm từ tỉnh Phú Thọ.
Vợ bệnh nhân là công nhân của công ty cổ phần KSA, khu công nghiệp Thụy Vân.
thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ mắc covid mười chín.
Ngày 19 tháng 10 năm 2021, phòng khám đa khoa Tâm Đức, thị trấn Lập Thạch, huyện Lập Thạch.
Đã lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 nghi ngờ dương tính.
Cùng ngày, mẫu bệnh phẩm được vận chuyển đến Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
để xét nghiệm và khẳng định dương tính với SARS cov hai.
Hiện bệnh nhân đã được chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương để tiếp tục điều trị, cách ly y tế.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Mới đây, chiều 20 tháng 10, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, Phó trưởng ban Ban chỉ đạo quốc gia.
Phòng chống dịch COVID-19 đã làm việc với tỉnh Vĩnh Phúc về công tác phòng chống dịch tại địa phương này.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam kiểm tra chống dịch COVID-19 tại Vĩnh Phúc.
Báo cáo với Phó Thủ tướng, Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc Hoàng Thị Thúy Lan khẳng định.
Mục tiêu của tỉnh là giữ được thành quả trong chống dịch và phát triển kinh tế.
Trong thời điểm hiện tại, tỉnh dành ưu tiên cho công tác chống dịch.
Bởi tình hình dịch ở tỉnh giáp danh là Phú Thọ có diễn biến phức tạp.
Để thực hiện tốt mục tiêu đề ra, Vĩnh Phúc tiếp tục duy trì các chốt kiểm dịch.
Xét nghiệm tầm soát sàng lọc ở những địa phương có nguy cơ cao.
Tăng cường kiểm soát chặt chẽ những công dân đi về từ vùng dịch.
Đối với những tỉnh lân cận, Vĩnh Phúc sẵn sàng hỗ trợ cũng như đảm bảo hàng hóa lưu thông.
Nhưng vẫn tiếp tục tăng cường kiểm soát chặt nhằm hạn chế nguy cơ lây lan dịch covid mười chín.
Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc Hoàng Thị Thúy Lan mong muốn.
Chính phủ có những văn bản uyển chuyển hơn để các địa phương nói chung.
Vĩnh Phúc nói riêng có thể linh hoạt, chủ động cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cho phù hợp với tình hình thực tế.
Trong điều kiện dịch bệnh diễn biến phức tạp theo từng ngày.
Tỉnh Vĩnh Phúc đã chủ động triển khai các biện pháp ứng phó với dịch.
Xây dựng đủ các kịch bản, phương án có thể xảy ra.
Cùng đó, tỉnh kiểm soát chặt và nắm chắc tình hình diễn biến dịch trong nước.
Và tiềm ẩn nguy cơ trên địa bàn, đánh giá nhanh tình hình có thể xảy ra trong tương lai gần.
Để đưa ra các giải pháp điều chỉnh phù hợp nhất.
Đặc biệt, Vĩnh Phúc quyết liệt chỉ đạo các cấp, ngành bám sát.
Cụ thể hóa các chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong thực hiện mục tiêu kép.
Toàn hệ thống chính trị của tỉnh tập trung với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Cho công tác phòng chống dịch, dành tối đa thời gian cho công tác chỉ đạo.
Kiểm tra cơ sở, hỗ trợ doanh nghiệp, đảm bảo an toàn sản xuất.
Tỉnh cũng nhanh chóng, kịp thời ban hành các cơ chế, chính sách đặc thù.
Trong chống dịch và phát triển kinh tế như hỗ trợ mở rộng xét nghiệm.
Hỗ trợ tiêm vaccine miễn phí cho người dân, người lao động.
Hiện tại Vĩnh Phúc đã tiêm cho 502.746 người, đạt 62,1% dân số trên 18 tuổi.
Trong đó có 115.961 người đã được tiêm mũi hai.
Bên cạnh đó, tỉnh Vĩnh Phúc chủ động xây dựng các kế hoạch, các phương án phòng chống dịch.
Tổ chức diễn tập để các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, người dân chủ động biết.
Và gắn trách nhiệm với vai trò là chủ thể của mặt trận phòng chống dịch.
Quyết tâm xây dựng tỉnh trở thành vùng xanh, bền vững trong phòng chống dịch.
và phát triển kinh tế xã hội của cả nước.
Nhờ vậy, 9 tháng năm 2021, tỉnh Vĩnh Phúc đạt cột mốc tăng trưởng là 9,6.
Cùng nhiều chỉ số kinh tế xã hội khác đạt và vượt kế hoạch.
Điều này khẳng định tỉnh đã có nhiều giải pháp phù hợp trong bối cảnh khó khăn chung.
Thực hiện có hiệu quả mục tiêu kép của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đề ra.
Vĩnh Phúc vừa trải qua gần 80 ngày không có dịch phát sinh trong cộng đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đánh giá cao.
Những thành quả Vĩnh Phúc đạt được trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chia sẻ những khó khăn của hai tỉnh Vĩnh Phúc, Phú Thọ trong tình hình dịch covid mười chín.
Đã có những diễn biến phức tạp.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Vĩnh Phúc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Và công tác phòng chống dịch. Đẩy nhanh quá trình cập nhật tình trạng tiêm vaccine.
và kết quả xét nghiệm lên hệ thống để thuận tiện hơn cho công tác kiểm soát.
Tỉnh cũng cần sớm bao phủ vaccine, chú trọng công tác phòng chống dịch.
Trong các trường học và khu công nghiệp.
Phó Thủ tướng lưu ý, trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cần quán triệt tư tưởng thống nhất trong cả nước, nhưng phải linh hoạt chủ động.
Các biện pháp cho phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với những địa phương lân cận, dập dịch.
Không để ách tắc lưu thông.
Chính phủ sẽ giao cho các bộ ngành liên quan sớm có cơ chế, hướng dẫn.
Để các địa phương thuận lợi hơn cho công tác phòng chống dịch.
Vĩnh Phúc triển khai một số biện pháp phòng chống dịch covid mười chín tạm thời.
Gần đây, tỉnh Phú Thọ xuất hiện các ổ dịch nguy hiểm, nguy cơ cao lây lan.
Ra cộng đồng. Để chủ động kiểm soát, ngăn chặn dịch COVID-19 xâm nhập.
Vào địa bàn tỉnh và nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Chủ tịch Ubnd tỉnh, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh.
Yêu cầu thủ trưởng các sở, ban ngành, đoàn thể, chủ tịch ủy ban nhân dân các huyện.
Thành phố, các chốt, thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh.
Triển khai một số biện pháp cấp bách, tạm thời sau. Tăng cường rà soát.
Nắm bắt các khu vực, lĩnh vực địa bàn phụ trách, ra soát toàn bộ người đến.
Về Vĩnh Phúc từ tỉnh Phú Thọ từ ngày 13 tháng 10 năm 2021.
Xét nghiệm và yêu cầu cách ly tại nhà, tổng hợp báo cáo về sở y tế.
Trước mười năm h ngày 18 tháng 10.
Công an tỉnh chủ trì phối hợp với Sở Giao thông Vận tải chỉ đạo các chốt.
Trên tuyến đường giao thông trọng yếu, đường bộ, đường thủy, Phú Thọ, Vĩnh Phúc.
Tăng cường ra soát, phát hiện người từ Phú Thọ đi vào tỉnh.
Yêu cầu phải có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai trong vòng 72 giờ.
Người đi từ vùng có cấp độ dịch 3, 4 phải thực hiện cách ly y tế tập trung theo quy định.
Các sở ngành địa phương, đặc biệt quản lý các khu công nghiệp, Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Sở Công Thương khẩn trương giả soát, thông báo tới cán bộ, người lao động, học sinh.
Sinh viên đang sinh sống ở các vùng có cấp độ dịch 3 4 của tỉnh Phú Thọ.
Ở lại địa phương tạm nghỉ.
Các ngành địa phương tăng cường sử dụng công nghệ thông tin trong dạy và học tập, làm việc.
Sở Giao thông Vận tải chủ trì liên hệ với các đơn vị liên quan.
Chỉ đạo phương tiện giao thông đi từ qua vùng dịch ở cấp độ 3 4 của tỉnh Phú Thọ.
Khi vào Vĩnh Phúc không dừng đỗ đón trả khách trên địa bàn tỉnh.
Ubnd các huyện, thành phố chủ trì phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội, các đơn vị liên quan tổ chức giả soát.
Xét nghiệm sars cov hai với tỷ lệ 10% tổng số giáo viên, học sinh, nhân viên trường học.
Tại đơn vị thuộc địa bàn các huyện Vĩnh Tường, Lập Thạch, Sông Lô.
Tại đơn vị thuộc địa bàn huyện, thành phố còn lại.
Sử dụng nguồn test xét nghiệm đã được cấp theo quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh theo hình thức gộp mẫu.
Các địa phương chỉ đạo tổ phòng chống covid mười chín cộng đồng, tổ liên gia tự quản hoạt động tối đa.
Kiểm soát chặt người đến, về từ các vùng có dịch của tỉnh Phú Thọ để đề xuất xét nghiệm, cách ly y tế.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh tại địa phương,
Lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc đã nhanh chóng đưa ra các biện pháp phù hợp để kiểm soát tốt dịch bệnh.
Việc thưởng tiền cho người báo tin phòng chống dịch bệnh cũng thể hiện sự quyết liệt.
Sáng tạo của địa phương với mục tiêu kiên quyết đẩy lùi dịch bệnh.
Vậy liệu chính sách này có đem lại hiệu quả ra sao?
Sẽ có thêm các địa phương khác áp dụng chính sách này hay không?
Những thông tin mới nhất về vấn đề này sẽ được chúng tôi cập nhật liên tục.
Trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Mời quý vị và các bạn đón xem ở các video tiếp theo.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.